Chủ tịch Hội đồng Quản trị, Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Công nghệ Việt Á, viết tắt là Công ty Việt Á, cùng kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt.
Bị cáo Vũ Đình Hiệp, Phó Tổng Giám đốc Công ty Việt Á, kháng cáo đề nghị xem xét, đánh giá lại bản chất của vụ án và tội danh đối với bị cáo.
Liên quan đến vụ án này, công ty Việt Á cũng kháng cáo đề nghị không tịch thu sung công quỹ nhà nước số tiền được xác định là hưởng lợi bất chính từ việc bán kit xét nghiệm COVID-19 cho các tổ chức cá nhân không bị xem xét khởi tố trong vụ án.
Công ty Việt Á cũng đề nghị các tổ chức mua kit test xét nghiệm của doanh nghiệp này mà không qua thủ tục đấu thầu phải thanh toán tiền cho công ty Việt Á như hợp đồng đã ký kết.
Ngoài ra, công ty Việt Á còn kháng cáo đề nghị tòa án cấp phúc thẩm hủy bỏ các biện pháp phong tỏa, hạn chế giao dịch đối với các tài khoản ngân hàng của doanh nghiệp này và các doanh nghiệp trong hệ thống của công ty Việt Á không liên quan đến vụ án.
Một số cá nhân có quyền lợi, nghĩa vụ liên quan cũng kháng cáo đề nghị tòa án cấp phúc thẩm xem xét về phần tài sản liên quan.
Trước đó vào chiều ngày 12 tháng 1 năm 2024, Hội đồng xét xử sơ thẩm Tòa nhân dân thành phố Hà Nội đã tuyên án sơ thẩm đối với 38 bị cáo trong vụ án Việt Á.
Bị cáo Nguyễn Thanh Long nhận mức án 18 năm tù về tội nhận hối lộ.
Bị cáo Phan Quốc Việt bị tuyên phạt 29 năm tù về hai tội đưa hối lộ và vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Tại khu vực neo đậu tàu thuyền sông Nhật Lệ, tỉnh Quảng Bình.
Các lực lượng chức năng đã bắt quả tang một đối tượng có hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Cụ thể vào lúc 12 giờ trưa ngày hôm qua 20 tháng 2.
Tại khu vực neo đậu tàu thuyền sông Nhật Lệ thuộc thôn Hà Thôn, xã Bảo Ninh, thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình.
Lực lượng chức năng đã bắt quả tang đối tượng Trương Văn Nguyên, sinh năm 1989.
Trú tại xã Hiển Ninh, huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình, đang vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ 11.012 viên ma túy tổng hợp. Lực lượng phối hợp đã tiến hành lập biên bản bắt người phạm tội quả tang.
Hoàn chỉnh hồ sơ, bàn giao cho đơn vị chức năng điều tra, xử lý theo quy định của pháp luật.
Sử dụng các trang mạng xã hội Facebook để quảng cáo về khả năng thi công xây dựng nhà gỗ.
Đinh Văn Cường, chú tại huyện Lý Nhân, tỉnh Hà Nam đã lừa đảo nhiều người với số tiền hàng tỷ đồng.
Đối tượng vừa bị công an huyện Lý Nhân, tỉnh Hà Nam bắt giữ về hành vi lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản.
Tại cơ quan công an, Cường khai nhận dùng mạng xã hội Facebook có tài khoản là nhà gỗ Bảo Lâm.
Và nét đẹp cổ truyền, chạy quảng cáo, có khả năng thi công, xây dựng nhà gỗ các loại.
Sau đó yêu cầu các chủ đầu tư có nhu cầu làm nhà gỗ chuyển tiền đặt cọc.
Khi các bị hại tin tưởng chuyển tiền thì Cường hủy kết bạn, chặn toàn bộ liên lạc nhằm chiếm đoạt tài sản.
Với các thủ đoạn trên, từ đầu năm 2023 đến nay, đối tượng đã lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản của nhiều bị hại ở các tỉnh thành phố trên cả nước với số tiền 2,5 tỷ đồng.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Tàng trữ, sử dụng trái phép chất phóng xạ dưới hình thức là bôi vào các con vị trong trò sóc đĩa.
Phục vụ cho việc đánh bạc bịp.
Đối tượng Đinh Trọng Thủy, trú tại phường Bình Hàn, thành phố Hải Dương.
Vừa bị công an tỉnh Hải Dương khởi tố, bắt tạm giam về hành vi tàng trữ, sử dụng trái phép chất phóng xạ.
Thủy khai nhận lên mạng xã hội Facebook liên hệ với một tài khoản bán các thiết bị đánh bạc.
Đối tượng đã mua chất iốt và ba thiết bị cảm biến chất phóng xạ đi kèm.
Sau đó bôi chất iốt lên một mặt của 12 con vị tương ứng với ba bộ vị dùng cho trò sóc đĩa.
Rồi tìm mua các lá chỉ để bọc các bộ vị nhằm giảm bức xạ trước khi bán cho khách hàng.
Đến tháng 9 năm 2023, Thủy đã bán được 3 bộ vị cho ba khách hàng với giá là 2 triệu đồng một bộ.
Ngày 19 tháng 12, lực lượng công an đã phát hiện thu.
94 con vị và một số đồ vật khác nghi chứa chất phóng xạ tại nơi ở của đối tượng.
Vâng, cứ mỗi dịp đầu xuân năm mới thì rất nhiều trò cờ bạc đỏ đen lại nở rộ với đủ loại hình.
Từ trò chơi truyền thống trá hình cờ bạc tại các lễ hội cho đến cờ bạc trực tuyến trên mạng xã hội.
Cờ bạc dù bất kỳ hình thức nào cũng là vi phạm pháp luật và phải trả cái giá rất đắt.
Cùng với đó là rất nhiều hệ lụy cho chính người chơi, gia đình và xã hội.
Khương Đình Linh, 38 tuổi, trú tại xã Nghi Liên, thành phố Vinh.
Là thủ phạm đã gây ra vụ cướp ngân hàng tại phòng giao dịch phường Thu Thủy, thị xã Cửa Lò.
Vụ cướp xảy ra ngay trước Tết Nguyên đán Giáp Thìn.
Chỉ sau 2 ngày lẩn trốn, Linh đã bị bắt giữ.
Tại cơ quan công an, Linh khai nhận chỉ vì bản thân tham gia đánh bạc qua mạng.
Dẫn đến thua lỗ nợ nần nên đã mang theo dao đi cướp ngân hàng.
Cô gái này tuổi đời còn rất trẻ nhưng cũng đã lún sâu vào cờ bạc trên mạng.
Và thua lỗ gần 2 tỷ đồng.
Để có tiền trả nợ, cô đã lập bẫy lừa đảo trên mạng để chiếm đoạt số tiền hơn 800 triệu đồng.
Đây chỉ là hai trong số rất nhiều những hệ lụy phát sinh từ tệ nạn cờ bạc.
Sau những cái đánh bạc ấy thì người dân thì thường là sẽ thua, dẫn đến tiềm ẩn.
Những cái vấn đề rất là phức tạp về trật tự như là khi mà người ta thua.
Thì người ta tìm.
Cách để có tiền để tham gia chơi tiếp, rồi như vi phạm các quy định pháp luật như là trộm cắp.
Như là lừa đảo và thậm chí là có những cái án mạng rất nghiêm trọng xảy ra.
Theo Bộ Công an, trong dịp Tết Nguyên đán vừa qua, công an các đơn vị địa phương đã khởi tố 507 vụ.
Với 820 bị can và bắt 358 vụ, 1.252 đối tượng đánh bạc.
Chơi với hình thức là sóc đĩa, tôi là người thu phí ạ.
Và thu phí mỗi một người là từ 1 đến 200 tùy theo người, người ta có thể có nhiều tiền thì 200 mà.
Người ta có thể có một vài trăm người ta vào, người ta thả cái một hai cái người ta đi về thu 100.
Em là người để cho những người người ta vay tiền đến có nhu cầu vay tiền để đánh bạc.
Và chuẩn bị quân cán bát đĩa để cho các con bạc chơi ạ.
Do nhu cầu khách vay nên tôi.
Cho vay và tôi cắt lãi là 10 triệu là 500 nghìn ạ.
Thời điểm hiện nay, người dân cả nước đang trong không khí diễn ra các lễ hội xuân đầu năm.
Đây là thời điểm rất nhiều loại hình cờ bạc núp bóng trò chơi phát sinh.
Ngoài ra, cờ bạc online hiện nay cũng đang nở rộ.
Người chơi chỉ cần sử dụng thiết bị di động là có thể tham gia, để rồi rơi vào tình trạng khuynh gia bại sản vì cơ bạc.
Có rất nhiều trường hợp là khi bị bắt giữ thì mới nhận thức là đây là đánh bạc.
Thậm chí là có rất nhiều người bị nhầm lẫn giữa các hình thức đầu tư tài chính và đánh bạc trái phép.
Ví dụ như là đầu tư vào các cái hoạt động tài chính trên không gian mạng.
Nhưng mà cái tính chất đầu tư đó mang tính rủi ro được thua vì tiền bằng tiền.
Thông qua cái tỷ giá đồng ngoại tệ hoặc là thông qua cái dự đoán cái kết quả.
Thì nhiều người nghĩ đơn giản, đơn thuần là đây là đầu tư.
Nhưng thực tế những hành vi mà sát phạt.
Có mục đích là ăn thua bằng tiền thì đều là hành vi đánh bạc trái phép chứ không phải đầu tư.
Rất đau đớn là nhiều người vay mượn, thậm chí thế chấp, bán nhà bán cửa.
Lấy tiền vào để thực hiện các hoạt động tưởng là đầu tư nhưng thực tế đó là đánh bạc trái phép.
Mỗi người dân cần tỉnh táo, nâng cao nhận thức về những loại hình cờ bạc trá hình biến tướng.
Cơ quan công an cũng khuyến cáo người dân khi du xuân tham gia các lễ hội truyền thống.
Tuyệt đối tránh xa, không tham gia các hoạt động đánh bạc.
Khi phát hiện hành vi đánh bạc, tổ chức đánh bạc ở khu dân cư, khu du lịch tâm linh, địa điểm vui chơi công cộng.
Người dân có thể liên hệ với công an sở tại để cung cấp thông tin, góp phần bài trừ tệ nạn này.
Sáng nay tại km 1028+200 quốc lộ 1A thuộc xã Bình Chánh, huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Quảng Ngãi phối hợp với Công an tỉnh Bình Định.
Bắt đối tượng truy nã là chủ tịch hội đồng quản trị, tổng giám đốc doanh nghiệp.
Có hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản đang trốn trên xe khách.
Đối tượng là Nguyễn Đức Tuân, 50 tuổi, ở quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội.
Đang đi trên xe khách của nhà xe Hải Hoàng Gia từ Nghệ An vào Nam.
Lực lượng cảnh sát giao thông qua kiểm tra xe phát hiện và bắt giữ Nguyễn Đức Tuân.
Được biết, Nguyễn Đức Tuân là Chủ tịch Hội đồng Quản trị.
Kiêm tổng giám đốc công ty đầu tư bất động sản Thăng Long Land.
Bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Định ra quyết định truy nã về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Nguyễn Đức Tuân ký kết hợp đồng mua bán đất nền phục vụ dự án cao tốc Phan Thiết Dầu Giây với một cá nhân khác.
Sau đó chiếm đoạt tiền.
Hiện phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Bình Định đang tiến hành di lý Nguyễn Đức Tuân về Bình Định.
Để điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.